Do chịu tác động của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới là nhiều mây, có mưa rải rác.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt giao động từ 9 đến 18 độ.
Vùng núi có nơi có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào rải rác trong ngày cuối tháng 1 đầu tháng 2.
Với mức nhiệt cao nhất chỉ giao động ở xung quanh ngưỡng 14 mười bảy độ.
Chỉ một vài nơi thuộc khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn 17 độ.
Trời rét đậm rét hại, có nơi vùng núi cao có thể xuất hiện mưa tuyết băng giá.
Nhìn chung dịp Tết âm lịch năm nay tại Bắc Bộ.
Rét bút sẽ bao trùm và kéo dài trong suốt đêm giao thừa đến ngày mùng 1, mùng 2 Tết.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, trong ngày cuối năm cũng như 2 ngày đầu năm mới âm lịch.
Có mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ giao động trong khoảng 11 đến 19 độ.
Trời rét đậm, vùng núi phía Tây rét hại.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế giao động từ 15 đến 20 độ, trời lạnh.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng chịu tác động của không khí lạnh rồn xuống.
Nên có mưa rào và rông rải rác với mức nhiệt cao nhất trong khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Trời hơi se lạnh lúc sáng sớm.
Khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận do ít chịu tác động của không khí lạnh nên chỉ có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt cao nhất trong ngưỡng 26 hai mươi chín độ.
vùng cao tuyên nguyên trong ngày hai mươi chín
Tết và một hai ngày đầu năm mới Nhâm Dần, thời tiết khá ổn định, ít có sự biến động.
Thời tiết chủ đạo sẽ là trạng thái ít mưa, có chăng chỉ cục bộ xuất hiện mưa rào nhẹ.
Tuy nhiên do ảnh hưởng khuếch tán của không khí lạnh phía Bắc nên đêm và sáng trời sẽ ở ngưỡng rét.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên với mức nhiệt từ 16 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày duy trì xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động du xuân đầu năm mới của người dân các tỉnh thành phía Nam.